Cá cha và các sản phẩm thủy sản luôn mang lại giá trị xuất khẩu cao nhất cho ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, do quá chú trọng xuất khẩu nên thị trường nội địa vẫn chưa được khai thác.
Để đẩy mạnh tiêu thụ cá tra và sản phẩm thủy sản tại thị trường trong nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Để thúc đẩy tiêu thụ cá tra tại thị trường nội địa.
Hiện nay tổng diện tích nuôi cá tra của Việt Nam vào khoảng 5.000 ha với sản lượng đạt 1,1 triệu tấn.
Trong đó trên 80% diện tích do các doanh nghiệp, hợp tác xã đầu tư sản xuất với quy trình khép kín hiện đại.
Đảm bảo an toàn vệ sinh và truy xuất nguồn gốc, được các tổ chức quốc tế chứng nhận đạt chuẩn.
Hiện sản phẩm cá tra được xuất khẩu đi 160 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên, mặc dù có nhiều thành tích trong xuất khẩu, nhưng tại thị trường trong nước, sản phẩm cá tra đang bị lãng quên.
Với trên 92 triệu dân, thị trường trong nước được đánh giá là rất tiềm năng cho việc tiêu thụ các sản phẩm cá tra.
Đặc biệt là tại thị trường miền Bắc, nơi mặt hàng cá tra hầu như còn vắng bóng. Sản phẩm cá tra đối với người miền Bắc này thì hầu như là mọi người vẫn chưa được biết nhiều đến. Cái lý do thứ nhất là gì?
Thứ nhất, cái sản phẩm này ở ngoài chợ cũng không nhiều lắm và nhất là cái ấn tượng của người miền Bắc là phải nhìn con sống thì họ mới có cái ấn tượng mạnh mẽ. Cái thứ hai nữa là gì? Là hiện nay đã có một số sản phẩm của con cá này, cá tra này bán ở các siêu thị. Thế nhưng mà là hoàn toàn dưới dạng phi lê đông lạnh.
Cho nên là cái người dân miền Bắc này vẫn chưa quen với có cái thói quen là ăn cái cá đông lạnh.
Để khuyến khích người tiêu dùng trong nước, đặc biệt là các tỉnh phía Bắc sử dụng sản phẩm cá tra.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó, hội chợ cá tra và sản phẩm thủy sản Việt Nam tại Hà Nội sẽ được tổ chức từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 10 tới đây.
Được xem là một giải pháp cụ thể để người tiêu dùng tiếp cận với sản phẩm này.
Thông qua cái hội chợ này giới thiệu đến khách hàng, những khách hàng đã có và khách hàng tiềm năng ở khu vực phía Bắc biết đến sản phẩm cá tra.
Đó là khi mà chúng ta hiểu rồi thì chúng ta biết nó, chúng ta sử dụng nó thì tạo ra một cái lượng khách hàng rất là lớn.
Từ đó thì cái bước tiếp theo là chúng tôi sẽ tiếp tục cùng với lại doanh nghiệp, các hiệp hội và các cái đơn vị tiêu thụ sản phẩm.
Tạo một kênh liên kết làm sao đó từ cơ sở sản xuất đến các nơi tiêu thụ.
Ví dụ như là khu công nghiệp, như trường học.
Như bệnh viện, các cái bếp ăn tập thể để làm sao coi như là từ cái lượng người sử dụng nhiều như thế.
Và chúng ta tạo được một cái kết nối cung cầu một cách bền vững từ cơ sở sản xuất đến coi như là cái người tiêu dùng.
Tại cuộc họp báo do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 8 tháng 9.
Lãnh đạo Tổng cục Thủy sản khẳng định, những sản phẩm cá tra bày bán tại hội chợ được ghi đầy đủ tem nhãn.
Dễ dàng truy xuất được nguồn gốc để tạo sự thuận lợi cho người tiêu dùng.
Trong khuôn khổ hội chợ còn có các hoạt động ẩm thực cá cha với sự tham gia của các đầu bếp nổi tiếng.
Nhằm giới thiệu các món ăn ngon được chế biến từ cá cha của các doanh nghiệp.
Ngoài ra còn có hội thảo chuyên đề về sản xuất và tiêu thụ sản phẩm cá tra.